Sáng 26 tháng 4 tại Hà Nội, Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế phối hợp các đơn vị liên quan tổ chức hội thảo về ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong y tế tại Việt Nam.
Trong xu thế phát triển chung, việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo vào lĩnh vực y tế là cần thiết, phù hợp và hữu ích, góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả của việc chẩn đoán điều trị bệnh.
Hiện nay, IBM Watson for Oncology do tập đoàn IBM của Mỹ xây dựng là hệ thống trí tuệ nhân tạo hỗ trợ bác sĩ lựa chọn phác đồ điều trị ung thư được triển khai tại Việt Nam.
Đã có những kết quả bước đầu khả quan. Các giải pháp ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong lĩnh vực y tế được trình bày tại hội thảo đều cho thấy khả năng triển khai thực tế tại Việt Nam.
Cũng như tác dụng to lớn trong việc nâng cao quản lý bệnh viện, chất lượng khám chữa bệnh, giảm tỷ lệ người Việt Nam ra nước ngoài điều trị.
Bộ Y tế đang xây dựng kế hoạch, bố trí các nguồn lực để chủ động tiếp cận, thúc đẩy trí tuệ nhân tạo phát triển ở Việt Nam.
Góp phần nâng cao chất lượng của công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân trong thời đại công nghệ mới.